Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây. Sáng nay, Đảng ủy
Công an Trung ương tổ chức họp báo thông tin về công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025. Công an các địa phương tiếp tục tìm kiếm người mất tích sau mưa lũ, di rời người dân đến nơi an toàn.
Trong phần tin quốc tế, dư luận Mỹ bày tỏ quan điểm sau cuộc tranh luận giữa hai ứng viên phó tổng thống.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Chiều nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã có buổi kiểm tra về công tác xây dựng tòa nhà làm việc Bộ Công an phía Nam.
Tòa nhà hiện đang trong giai đoạn thi công nước rút và dự kiến sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 11 sắp tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra, khảo sát thực tế dự án tòa nhà làm việc Bộ Công an phía Nam.
Tại đây, các đơn vị đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về tiến độ thi công đến thời điểm hiện tại.
Theo đó, thời gian qua, các nhà thầu đã tập trung mọi nguồn lực để thực hiện và quyết tâm đảm bảo tiến độ thi công theo đúng cam kết.
Tuy nhiên, do nhiều yếu tố khách quan như dịch covid mười chín.
Gây ảnh hưởng đến tiến độ thi công và vận chuyển.
Thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh không thuận lợi nên khối lượng công việc vẫn còn rất nhiều.
Đồng chí Thứ trưởng đã chỉ đạo các đơn vị cần bám sát dự án để đôn đốc công việc.
Đảm bảo hoàn thành đúng tiến độ một số hạng mục vào ngày 30 tháng 11 sắp tới.
Như bố trí cảnh quan, cây xanh tại khuôn viên tòa nhà, cổng ra vào tòa nhà.
Và các hạng mục công nghệ thông tin, liên lạc, đảm bảo thông suốt, bảo mật theo quy định.
hôm nay đoàn công tác đã đưa ra một bản thân
Công an do Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Sơn La.
9 tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Sơn La đã phát huy tốt vai trò nòng cốt.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, góp phần quan trọng.
Và sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Quá trình tổ chức Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 15.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Công an tỉnh Sơn La đã làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Phòng ngừa xã hội, liên tục mở các đợt cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm.
Góp phần kiềm chế, đẩy lùi và làm giảm các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Việc triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đạt được mục tiêu yêu cầu đề ra, trật tự an toàn giao thông.
Cháy nổ có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Hoàn thành việc bố trí 100% công an xã chính quy với 5 đồng chí trên một xã.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã ghi nhận.
Biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh Sơn La đã đạt được trong 9 tháng đầu năm 2020.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Sơn La tiếp tục thực hiện tốt công tác.
Nắm tình hình, tổ chức lực lượng sẵn sàng trực chiến đấu, đảm bảo tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ.
Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, chủ động làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Đấu tranh có hiệu quả, kéo giảm các loại tội phạm ma túy, hình sự, tội phạm tín dụng đen.
Tội phạm hoạt động trên không gian.
Mạng. Sáng nay tại.
Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức họp báo giới thiệu về Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương, Chánh Văn phòng.
Người phát ngôn Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Toàn, Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Đồng chủ trì họp báo. Đến dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Toàn đã thông báo đến các cơ quan báo chí.
Công tác chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 đã được chỉ đạo chặt chẽ, chú đáo.
Các tiểu ban đại hội đã triển khai các bước đảm bảo đúng quy trình, quy định, thời gian và chất lượng.
Đến nay, cơ bản đã hoàn thành chương trình kế hoạch đề ra.
Với chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, phấn đấu đến năm 2030, tinh nhuệ, hiện đại, phát huy vai trò nòng cốt, giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến 13 tháng 10 năm 2020 tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức buổi họp báo cũng đã trả lời một số câu hỏi của các phóng viên báo chí đặt ra về công tác xây dựng văn kiện đại hội, đề án nhân sự, công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, Và nó là cái cơ sở pháp lý. Gần đây nhất là vấn đề là phối hợp chặt chẽ với các cục chức năng của Bộ Công an. công tác đảm bảo an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, những nhóm nhiệm vụ, giải pháp cần tập trung thực hiện trong nhiệm kỳ tới.

Trước Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, Thiếu tướng Tô Ân Sô mong muốn các cơ quan báo chí tiếp tục quan tâm, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an nhân dân, đấu tranh phản bác có hiệu quả trước những thông tin, quan điểm sai trái, thù địch, tuyên truyền, biểu dương gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, tiếp tục đồng hành cùng Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong việc thực hiện các mục tiêu lớn, phương châm công tác trọng tâm.
đảng ủy công an trung ương bộ công an trong việc thực hiện các mục tiêu lớ
Điều này càng được thể hiện rõ nét hơn khi các tổ chức đảng trong Công an Nhân dân, trong Đảng bộ Công an Trung ương đã được kiện toàn một bước quan trọng theo hướng tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của các cấp ủy đối với các mặt công tác công an.
Một điểm nhấn đáng chú ý trong nhiệm kỳ qua của Đảng bộ Công an Trung ương là lần đầu tiên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương có sự tham gia của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong nhiệm kỳ qua, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng đã sâu sát chỉ đạo, kiểm tra, định hướng.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an và luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để lực lượng công an hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhiệm kỳ vừa rồi, chúng ta đã đạt được những thành tựu phải nói hết sức đáng mừng.
Đối với lĩnh vực an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của chúng ta.
Trong đó có ngành công an của chúng ta.
Rất nhiều vấn đề khó, vấn đề phức tạp, vấn đề nhạy cảm.
Khi đưa ra bàn đã khó, đã phức tạp rồi.
Vấn đề sắp xếp lại tổ chức bộ máy chẳng hạn, tinh gọn đầu mối chẳng hạn.
Sát nhập chẳng hạn, nhưng cho đến bây giờ thế nào?
Tương đối ổn rồi, đầu mối gọn rồi, công an chính quy về xã rồi, bắt đầu có tác dụng rồi.
Những cái hiện tượng tiêu cực trong lĩnh vực công an bao nhiêu năm tồn tại.
Khó đến như Vũ Nhôm phải không?
Một số người khác nữa. Ta không những xử lý những vấn đề của xã hội, của các ngành, các nơi khác.
Mà ta xử lý chính chúng ta một cách nghiêm khắc. Chính cái đó là cái thuyết phục.
Trong 5 năm qua, tình hình thế giới, khu vực và trong nước mang lại nhiều thời cơ thuận lợi.
Cho công tác bảo vệ an ninh trật tự, đồng thời cũng đặt ra nhiều khó khăn, thách thức rất lớn.
Song dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Đảng bộ Công an Trung ương nói riêng.
Phát huy truyền thống anh hùng, mưu trí, dũng cảm, đoàn kết, thống nhất, năng động, sáng tạo.
Với quyết tâm chính trị cao, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Nhiệm kỳ qua, lực lượng công an nhân dân đã điều tra, khám phá nhanh nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Được nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Các đồng chí đã đấu tranh trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Nhất là các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đẩy lùi tín dụng đen, kéo giảm tội phạm nói chung.
Và các loại tội phạm nghiêm trọng nói riêng.
Tăng cường đấu tranh với tội phạm kinh tế, tham nhũng, buôn lậu.
Tội phạm về môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thu hồi lượng lớn tài sản cho nhà nước.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Với nhiều vụ án lớn.
Tai nạn giao thông.
Cháy nổ được kiềm chế và giảm sâu.
Cải cách hành chính được quan tâm đẩy mạnh.
Trong đó đã xây dựng dự án luật cư trú.
Sửa đổi và dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với nhiều nội dung đột phá.
Trong chuyển đổi phương thức quản lý dân cư.
Góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Và cấp ủy Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Đã chú trọng phát huy tốt hơn vai trò trách nhiệm.
Của các cấp ủy Đảng và người đứng đầu đơn vị.
Đặc biệt, thực hiện chỉ đạo của Trung ương về gương mẫu đi đầu.
Bộ Công an đã chủ động nghiên cứu.
Đề xuất kiện toàn xây dựng mô hình tổ chức bộ máy.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đến nay, nhiều tỉnh đã hoàn thành việc bố trí công an chính quy.
Ở 100% các xã, thị trấn trên địa bàn.
Qua đó đã tạo sự chuyển biến tích cực.
về tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Tổ chức bộ máy của Công an Nhân dân đã được sắp xếp.
Một cách tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tính đến nay thì chúng tôi cũng đã bố trí.
Trên 43.000 công an chính quy.
Tại 8.621 xã thị trấn.
Đạt tỷ lệ 100% các xã trong toàn quốc.
Đều được bố trí công an chính quy.
Và trung bình mỗi xã có từ 5 công an chính quy trở lên.
Việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an.
Theo hướng bỏ cấp trung gian.
Cũng đã thể hiện rõ cái quyết tâm chính trị mạnh mẽ.
Sự nỗ lực lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện các chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về tinh gọn tổ chức bộ máy.
Tổ chức Bộ Công an tinh gọn, tập trung, thống nhất, chuyên sâu.
Là cơ sở để lực lượng Công an Nhân dân.
Thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.
Cũng khẳng định sức mạnh và uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Góp phần quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi.
Các mặt công tác công an.
Trên cơ sở bối cảnh tình hình thế giới và trong nước.
cũng như yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Đang đặt ra nhiệm vụ yêu cầu bảo vệ Đảng.
bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa hết sức cấp thiết.
Do đó, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân.
Phải thường xuyên nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động và kiên quyết đấu tranh.
Làm thất bại âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Và việc phải giữ vững vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với công an nhân dân.
Tiếp tục là nhiệm vụ hàng đầu, trọng tâm.
Của Đảng bộ Công an Trung ương trong nhiệm kỳ tới.
Vì đây là yếu tố tiên quyết.
Cho mọi hành động trong thực hiện nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Nhân dịp kỷ niệm 103 năm Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại.
Năm ngày sinh của Vladimir Ilyich Lenin.
Sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tổ chức tọa đàm khoa học.
Học thuyết Lenin về Đảng kiểu mới và nhà nước cách mạng.
Ý nghĩa đối với công tác xây dựng Đảng.
Và chính quyền nhà nước ở Việt Nam hiện nay.
Tại tọa đàm, các nhà khoa học trong và ngoài ngành.
Đã trình bày nhiều vấn đề lý luận và thực tiễn.
Xung quanh học thuyết của Lenin.
Về Đảng kiểu mới và nhà nước cách mạng.
Cũng như việc vận dụng trong công tác xây dựng Đảng.
Và chính quyền nhà nước ở Việt Nam hiện nay.
Các ý kiến đều khẳng định giá trị trường tồn.
Quan điểm của Lenin về xây dựng Đảng.
Đây cũng là những cơ sở quan trọng.
Để có thêm nhãn quan chính trị, tham mưu chiến lược.
Cho ngành, cho Đảng, góp phần xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và xây dựng nhà nước.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa, đáp ứng yêu cầu.
Bảo vệ và xây dựng phát triển đất nước.
Trong tình hình hiện nay.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Mưa lũ ở khu vực Trung Bộ trong 3 ngày qua.
đã khiến 37 xã bị ngập sâu.
Người chết và mất tích.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ ở khu vực Trung Bộ.
Từ ngày mùng 6 cho đến ngày mùng 8 tháng 10.
Đã làm 37 xã bị ngập sâu.
Chia cắt cục bộ.
Một người chết và mất tích.
Các địa phương đã tổ chức di rời.
Sơ tán 3.250 hộ.
Với gần 11.000 người.
Tại các khu vực bị ngập sâu.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất.
Tính đến 17 giờ chiều nay ngày 8 tháng 10.
Các huyện Minh Hóa, Bố Trạch, Quảng Ninh.
Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Bị chia cắt cục bộ.
Hộ dân tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa.
Bị ngập sâu 0,5 m.
các quốc lộ 15, 12, 9B, 12A.
Bị ngập sâu với độ sâu.
từ năm cho đến 1 m.
Các tỉnh lộ 562, 559B.
Bị ngập với độ sâu.
Từ 1,5 đến 2 mét.
Gây cản trở giao thông.
Tại tỉnh Quảng Trị có 20 xã phường.
Bị ngập lụt, chia cắt cục bộ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, quốc lộ 49B.
Đoạn qua huyện Phong Điền bị ngập.
Chia cắt nhiều đoạn.
Sâu nhất từ 0,8 cho đến 1 mét.
Nhiều tuyến tỉnh lộ tại các huyện Phong Điền, Nam Đông.
Phú Vang, Phú Lộc.
Ngập sâu từ 0,2 đến 0,5 mét.
Thôn Tam Lanh thuộc xã Lâm Đớt.
Và thôn A Hưa thuộc xã Quảng Nhâm.
Huyện A Lưới bị ngập nước cô lập.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Có 8 trên 11 xã có thôn bị ngập lũ.
Chủ yếu ở các vùng trũng thấp.
Dọc các tuyến sông.
Các địa phương đã và đang khẩn trương tổ chức tìm kiếm.
Người mất tích, di rời, sơ tán dân.
Ra khỏi khu vực ngập sâu.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất.
Đến nơi an toàn, ban hành các công điện.
Văn bản cử các đoàn công tác xuống hiện trường.
Chỉ đạo công tác ứng phó và khắc phục.
Hậu quả mưa lũ, tiếp tục theo dõi.
Chặt chẽ diễn biến mưa lũ có thể kéo dài.
Đến ngày 14 tháng 10 và khả năng.
Hình thành áp thấp nhiệt đới trong thời gian tới.
Còn trong chiều nay mùng 8 tháng 10.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra.
Một vụ chìm đò do mưa lũ khiến một người mất tích.
Đến thời điểm này, lực lượng công an.
Thị trấn Phong Điền vẫn đang được huy động.
Đến hiện trường cùng với người dân.
Tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Công an thị trấn Phong Điền cho biết.
Vào khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 10.
Một nhóm gồm ba thanh niên.
Di chuyển bằng ghe ra khu vực.
Hồ Bồ Sen tại xã Khánh Mỹ.
Để săn bắn chim đúng vào thời điểm.
Có mưa lớn, gió giật mạnh nên đã đánh.
Chìm ghe làm một.
Người mất tích, hai người còn lại may mắn thoát nạn.
Người bị nạn là anh Dương Phước Hải.
tuổi, trú tại xã Khánh Mỹ.
Huyện Phong Điền.
Thưa quý vị, từ 21 giờ tối qua.
Đến thời điểm 18 giờ chiều.
Ngày 8 tháng 10, lực lượng công an.
Huyện Phong Điền vẫn đang tích cực triển khai.
Lực lượng để tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên do thời tiết mưa lớn và có.
Ngập lụt trên diện rộng nên công tác.
Tìm kiếm vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Tại hiện trường.
Công an huyện vẫn đang huy động thêm.
Phương tiện cano cùng 30 cán bộ.
Chiến sĩ, dân quân, người dân.
Và chính quyền địa phương nỗ lực.
Tham gia tìm kiếm cả ngày lẫn đêm.
Tại các khu vực.
Nước ngập sâu, cán bộ chiến sĩ đội.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục.
Lặn sâu và mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Nhận được tin báo.
Thì công an huyện đã phối hợp.
Với công an thị trấn cùng các lực lượng.
Liên quan để tổ chức.
Tìm kiếm nạn nhân.
Trong cả đêm hôm qua.
Nhưng mà chưa xác định được.
Sáng nay đã huy động thêm lực lượng.
Và cùng với đội.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Của công an tỉnh.
Là rà soát hiện trường.
Và khoanh vùng hiện trường để tìm kiếm.
Nhưng đến nay do cái mực nước.
Lên cao và.
Lưu lượng dòng chảy thay đổi liên tục.
Nên là vẫn chưa tìm kiếm được nạn nhân.
Ủy ban nhân dân huyện cũng giống.
Công an huyện đã tập trung.
Mọi nguồn lực.
Có thể tìm kiếm từ tức là 8 giờ đêm hôm qua cho đến 11.

Tính đến thời điểm này.
Theo thống kê trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có một người mất tích, một người bị thương.
Và 1.000 nhà dân ngập lụt.
Do mưa lớn kéo dài liên tục.
Theo dự báo, mưa lớn sẽ tiếp tục trong những ngày tới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh yêu cầu.
Tất cả người dân di chuyển bằng ghe thuyền.
Ở khu vực ngập sâu.
Phải hết sức cẩn trọng để tránh tai nạn.
Thương tâm xảy ra.
Mưa lớn kéo dài trong 3 ngày qua.
Kèm theo lũ từ đầu nguồn đổ về.
Khiến nước sông Hoài lên nhanh.
Nhiều tuyến đường ở phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam bị ngập.
Địa phương đã cho dừng hoạt động trên phố đi bộ.
và tham quan phố cổ nhằm đảm bảo an toàn.
Đồng thời tập trung phòng chống lũ lụt.
Phố cổ Hội An.
Một số tuyến đường như Bạch Đằng, Nguyễn Phúc Chu.
Nguyễn Hoàng biến thành sông.
Lực lượng chức năng đã tiến hành.
Rào chắn không cho người dân lưu thông.
Qua những tuyến đường bị ngập.
Để đảm bảo an toàn.
Địa phương cũng đã thông tin, tuyên truyền.
Khuyến cáo các hộ dân chủ động dọn dẹp đồ đạc.
Để sẵn sàng di dời.
Khi nước dâng cao.
Tổ họ đi quy động.
Có hộ để chuẩn bị.
Chuẩn bị là đồ bây giờ là trong nhà.
Di chuyển hết rồi, chuẩn bị nước.
Vô nhà sẽ đưa lên tầng, đó thôi.
Còn những nhà mà không có.
Nhà tầng là tất nhiên là họ đi.
Qua bên.
Tính đến chiều ngày 8 tháng 10.
Mức nước lũ tại thành phố Hội An.
Là 1,42 m, dưới báo động 2.
Tại thủy điện Sông Tranh 2, mực nước hồ.
Đã tăng từ 145 m.
Thủy điện Sông Tranh 3 dưới lưu vực.
Sông Tranh 2 phải xả lũ.
Với lưu lượng 200 đến 400 m ba.
Thành phố Hội An đã chủ động triển khai.
Các phương án ứng phó với tình hình lũ lụt.
Việc mà triển khai phương án ứng phó.
Theo tinh thần là bốn tại chỗ.
Ngay từ đầu.
Thì các địa phương chủ động.
Một số cái việc như là rà soát lại cái phương án.
Để mà trong trường hợp cần thiết.
Tổ chức di dời dân đối với những hộ.
Ở khu vực thật trũng thấp.
Mà không an toàn thì mới di dời.
Thứ hai là.
Các cái trường mà hiện nay.
Thì trong buổi chiều nay.
Một số trường học mà nằm trong khu vực thấp lụt.
Và đã ngập lụt.
Thì chủ động cho học sinh nghỉ học.
Việc thứ ba là.
Các địa phương ngập lụt.
Thì tổ chức trực chỉ huy 24.
Và chuẩn bị lực lượng xung kích.
Dự báo diễn biến mưa.
Vẫn còn phức tạp trong những ngày tới.
Do đó, cùng với việc triển khai.
Các biện pháp ứng phó của lực lượng chức năng.
Vấn đề đặt ra là ý thức của người dân.
Và du khách chủ động nắm thông tin.
Đồng thời chấp hành nghiêm.
Những yêu cầu về việc lưu thông.
Hành vi vượt rào chắn để đi qua.
Các tuyến đường cấm như thế này.
Là điều hoàn toàn không nên.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ hôm nay.
Ngày tám tháng mười.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc covid mười chín.
Trở về từ Liên bang Nga.
Được cách ly ngay khi nhập cảnh tại tỉnh Bạc Liêu.
đây là bệnh nhân số một nghìn một trăm linh
Có địa chỉ ở phường Trần Hưng Đạo.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Như vậy, tính đến thời điểm này.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta.
1.100, trong đó có 691 ca mắc do lây nhiễm trong nước.
Số ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7.
Đến nay là 551.
Việt Nam đã có 36 ngày.
Không ghi nhận ca bệnh trong cộng đồng.
Còn trong chiều nay ngày.
8 tháng 10 chủ trì cuộc họp.
Với các quận huyện, trưởng ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Ngô Văn Quý nhận định công tác phòng chống dịch.
Có thể kéo dài đến tận ngày này.
Sang năm, chỉ đến khi có vaccine.
Cung cấp đủ cho người dân mới hoàn toàn.
Kiểm soát dịch bệnh, cần xác định.
Sống chung với dịch.
Vì vậy các quận huyện.
Cần tiếp tục ngăn ngừa hiệu quả.
Những nguy cơ lây lan.
Nhưng hạn chế các sự kiện tập trung đông người.
Thực hiện nghiêm đeo khẩu trang nơi công cộng.
Nghiêm túc phòng dịch tại các cơ sở y tế.
Tăng cường kiểm tra trường học, nhà máy.
Xí nghiệp, chợ, siêu thị, bar, karaoke.
Quy trách nhiệm cho người đứng đầu.
Bên cạnh đó cần làm tốt công tác quản lý.
Cách ly đối với người nhập cảnh.
Bởi theo báo cáo của Sở Y tế.
Dự kiến những ngày tới, trung bình mỗi tuần.
Hà Nội sẽ đón 4 chuyến bay thương mại.
Với trên 1.000 người nhập cảnh.
Tuy nhiên, từ chuyến bay đầu tiên cho thấy.
Có nhiều công dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trong khi phí cách ly tại khách sạn.
Thấp nhất là 2,6 triệu đồng một ngày.
Nhưng nếu cách ly hết ở khu quân đội.
Thì không đủ chỗ. Vì vậy.
Thành phố sẽ rà soát, bổ sung thêm.
Các khách sạn bình dân giá hợp lý.
Để phục vụ nhu cầu của người nhập cảnh.
Cùng với đó, thành phố cũng sẽ.
Tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra, xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.